Và hội họa được treo ngay ngắn trên bốn bức tường.
Mọi người di chuyển giữa các tác phẩm một cách yên tĩnh, lúc thì chụp ảnh, lúc thì trao đổi, thì thào.
Cùng với đó là giai điệu du dương của các ca khúc nhạc đồng quê Bắc Bộ.
Toàn bộ các tác phẩm tham gia triển lãm lần này là của tác giả Phạm Lực, người họa sĩ bước ra từ chiến trường.
Chúng ta thấy trong tranh của anh Lực là những người lao động, họ rất cần cù, chịu thương, chịu khó và cố gắng vươn lên.
Hình thể rất là đẹp. Đi xem những cô gái đi cày đi bừa đi rất là hùng dũng, hình thể rất là đẹp.
Nhưng mà phảng phất đâu đấy trong mắt của tất cả mọi người đều có những nỗi buồn.
Nỗi buồn là vì đất nước đang đối mặt với cuộc chiến tranh nó là hết sức khốc liệt và sống còn.
Chưa biết người thân của mình ở đấy, đi cày ở đấy, nhưng mà người thân mình ngoài chiến trường sẽ như thế nào.
Đúng là những bức tranh này nó.
Miêu tả một cái thời kỳ nó rất đặc biệt trong lịch sử của đất nước.
Mỗi bức tranh là một màu sắc khác nhau, một phong cách vẽ khác nhau.
nhưng nguồn cảm hứng sáng tác của các nghệ sĩ đều từ phong cảnh phong tục và con người việt nam những năm một nghìn chín trăm sáu mươi một nghìn chín trăm chín mươi
Và thông qua tác phẩm thể hiện với công chúng một Việt Nam phong cảnh tươi đẹp, đậm đà đặc sắc văn hóa.
Liên quan đến vụ gần 20.000 viên thuốc Tasigna 200 mg hết hạn phải tiêu hủy.
Mới đây, Sở Y tế Tp Hcm đã có công văn gửi Bộ Y tế thừa nhận sự chậm chạp của mình trong việc xử lý hồ sơ.
Khiến thuốc Tasigna 200 mg đến tay bệnh nhân chậm trễ, góp phần khiến cho thuốc tiêu thụ đến hết thời hạn vẫn còn phải tiêu hủy.
Sở Y tế thành phố đã xin rút kinh nghiệm về vấn đề này.
Báo cáo của Sở Y tế tp Hcm nêu, sau khi thanh tra tp Hcm phát hiện tại Bệnh viện Truyền máu Huyết học.
Tồn 20.000 viên thuốc hết hạn với tổng trị giá 14 tỷ đồng. Sở Y tế đã chỉ đạo giám đốc bệnh viện truyền máu huyết học.
Tổ chức kiểm điểm tập thể cá nhân có liên quan về các thiếu sót trong việc làm thủ tục tiếp nhận hơn 34.000 viên thuốc Tasigna.
Bên cạnh đó, Sở Y tế tp Hcm yêu cầu giám đốc bệnh viện nghiêm túc rút kinh nghiệm sâu sắc trong dự trù số lượng thuốc xin viện trợ.
Phải sát với thực tế sử dụng. Sở cũng yêu cầu rút kinh nghiệm chung toàn ngành y tế tp Hcm về việc tiếp nhận quản lý tiền.
Hàng viện trợ, quà biếu tặng cho các đơn vị trực thuộc Sở Y tế. Khi phát hiện hạn dùng của thuốc viện trợ còn quá ngắn.
Nhưng công ty không đồng ý cho bệnh viện sử dụng mở rộng cho những bệnh nhân khác không tham gia chương trình.
Hoặc mở rộng cho những bệnh viện khác thì bệnh viện phải khẩn trương báo cáo cho Sở Y tế biết để hỗ trợ can thiệp.
Đồng thời, nếu thấy thuốc cần thiết cho người dân, bệnh viện tìm nguồn viện trợ khác.
Theo đúng nghĩa viện trợ nhân đạo, không bao hàm việc đồng chi trả như công ty Novartis đã làm.
Thưa quý vị và các bạn, với gần 72.000 thí sinh đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương có số lượng thí sinh dự thi lớn nhất của cả nước.
Đến nay, công tác chuẩn bị cho kỳ thi hai chung năm thứ ba tại thành phố cơ bản đã được hoàn thành.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay, tại thành phố Hồ Chí Minh được tổ chức một cụm thi.
Do 9 trường đại học trên địa bàn thành phố đảm nhiệm và các điểm thi được giải đều.
Tại 24 quận huyện.
Cụm thi này dành cho thí sinh của thành phố Hồ Chí Minh và số thí sinh tự do dự thi tuyển.
vào các trường đại học và cao đẳng năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Để chuẩn bị cho kỳ thi diễn ra an toàn và đúng quy chế, Sở Giáo dục Đào tạo thành phố.
Đã phổ biến quy chế thi cho các trường trung học phổ thông về công tác thi, tổ chức tập huấn.
Cho cán bộ coi thi, họp ban chỉ đạo kỳ thi và lên kế hoạch tổ chức ôn tập cho học sinh. Công tác chỉ đạo của Ủy ban nhân dân.
cụm thi này dành cho thành phố hồ chí minh và số thí sinh tự do dự thi tuyển vào các trường đại học

Triển, phân định xã, huyện, tỉnh là miền núi vùng cao, kết quả đạt được và những vấn đề đặt ra. Tại hội thảo, các chuyên gia, nhà quản lý tập trung thảo luận, làm rõ tính khoa học, mức độ phù hợp của các tiêu chí phân định, đánh giá kết quả phân định xã, huyện, tỉnh là miền núi, vùng cao giai đoạn 1993-2015, phân định vùng dân tộc thiểu số và miền núi theo trình độ phát triển giai đoạn 2005-2015, đề xuất khả năng lựa chọn cách tiếp cận phù hợp về phân định đơn vị hành chính xã, huyện, tỉnh miền núi, vùng cao, đồng thời phân tích, làm rõ những khó khăn, bất cập, làm cơ sở cho việc cơ cấu lại các chính.
Sách miền núi dân tộc. Đến nay, cả nước có 12 tỉnh vùng cao, 9 tỉnh miền núi, 23 tỉnh có miền núi, 168 huyện vùng cao, 133 huyện miền núi, 2.529 xã vùng cao và 2.311 xã miền núi.
Từ kết quả hai hình thức phân định này, Ủy ban dân tộc và các bộ ngành địa phương đã áp dụng vào việc xây dựng, triển khai những cơ chế chính sách đầu tư phát triển kinh tế xã hội phù hợp, có hiệu quả, giải quyết khó khăn đặc thù cho các địa bàn này như Hiến pháp hai nghìn.
Tổ chức chính quyền địa phương, luật ngân sách, luật bảo hiểm y tế 2014, luật ưu đãi đầu tư, chương trình 135 về phát triển kinh tế xã hội các xã đặc biệt khó khăn miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Mắc ca là loại cây trồng mới được đưa vào trồng thử nghiệm ở Tây Nguyên khoảng 10 năm trở lại đây. Bước đầu cho thấy, cây mắc ca có thể sinh trưởng phát triển được ở một số vùng sinh thái, nhất là những vùng có khí hậu lạnh.
Sau 5 đến 7 năm trồng, cây mắc ca đã cho quả nên có triển vọng phát triển trên địa bàn Tây Nguyên.
Tuy nhiên, theo đánh giá của Thường trực Ban Chỉ đạo Tây Nguyên, đây là loài cây trồng mới nên cần phải thận trọng, đánh giá kỹ trước khi mở rộng diện tích.
Theo thống kê của Ban Chỉ đạo Tây Nguyên, tính đến thời điểm hiện nay, các tỉnh Tây Nguyên đã trồng được 2.260 ha cây mắc ca, chiếm hơn 64% diện tích cây mắc ca của cả nước.
Trong năm 2016, sản lượng quả tươi thu hái được là 246 tấn, chiếm gần 91,5% sản lượng của cả nước. Diện tích cây mắc ca ở Tây Nguyên tập trung chủ yếu ở tỉnh Lâm Đồng, chiếm 40.

Tra, tổ công tác phát hiện trên thùng xe chứa 3.735 kg cá nục nhỏ đã chết và bốc mùi hôi thối.
Trong đó một số khay cá có chứa lẫn cả cá nóc.
Chủ lô hàng là anh Nguyễn Văn Thủy sinh năm 1965.
Trú tại khối 5 phường Nghi Thủy, thị xã Cửa Lò.
Khai đã mua gần 4 tấn cá nục chết bốc mùi hôi thối này tại cảng cá phường Nghi Thủy.
Thuê anh Hòa vận chuyển đi xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu.
Nhập cho một cơ sở ở đây làm nước mắm.
Số cá này đang được công an huyện Nghi Lộc thu giữ xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong phần tin quốc tế, NATO cân nhắc gửi thêm binh sĩ tới Afghanistan.
Chân dung tân Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg hôm qua cho biết.
Liên minh quân sự này đang xem xét một đề nghị từ giới chức Afghanistan.
về việc gửi thêm hai tên binh sĩ
Nghìn binh sĩ tới quốc gia Tây Nam Á này.
Đồng thời đưa ra quyết định dựa vào mức độ và phạm vi của nhiệm vụ trong những tuần tới.
Phát biểu sau khi có cuộc gặp với Thủ tướng Anh Theresa May.
Ông Stoltenberg xác nhận có thể đưa thêm binh sĩ tới Afghanistan.
Song nhấn mạnh NATO sẽ chỉ tiếp tục đào tạo, hỗ trợ và cố vấn.
Mà không phải quay trở lại một chiến dịch tác chiến tại đây.
Hồi tháng 1, khoảng 200 binh sĩ của NATO.
Chủ yếu là các binh sĩ của Italia.
Được triển khai tới tỉnh Farah của miền Tây Afghanistan.
Các quan chức của NATO cũng khẳng định.
Các binh sĩ liên quân chủ yếu làm nhiệm vụ huấn luyện và cố vấn cho các lực lượng địa phương.
Tuy nhiên, với việc điều động quân nói trên cho thấy.
Liên minh quân sự này đang gia tăng can dự trở lại vào cuộc xung đột ở Afghanistan.
Kể từ ngày 15 tháng 5 tới.
Nga sẽ áp dụng quy chế quốc tế đối với các chuyến bay đi và đến từ Belarus.
Qua đó hành khách không phải là công dân hai nước xuất nhập cảnh đến và từ Belarus.
Theo đường hàng không sẽ vạch qua kiểm tra biên phòng.
Quy định mới không ảnh hưởng đến công dân.
Nga và Belarus, song họ vẫn có thể sử dụng hộ chiếu trong nước khi qua lại biên giới.
Một quy định thay đổi là các hành khách cần xuất trình thẻ lên máy bay.
Khi đi qua cửa khẩu tại các sân bay của Nga để xác nhận chuyến bay đi và đến.
Các nước thuộc nhà nước liên minh.
Các quy định mới tạm thời chưa áp dụng cho các phương tiện giao thông khác.
Song đang xem xét thay đổi quy định qua lại biên giới đối với công dân của các nước thứ ba.
Cơ quan an ninh Liên bang Nga nêu rõ.
Quy định mới được áp dụng sau khi Belarus miễn thị thực nhập cảnh trong vòng 5 ngày.
Cho công dân của 80 quốc gia.
Nhằm mục đích ngăn chặn công dân các nước thứ ba có thể nhập cảnh trái phép vào Nga.
Sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump quyết định sa thải giám đốc Cục Điều tra Liên bang FBI.
James Comey, thượng nghị sĩ hàng đầu của Đảng Dân Chủ Chuck Schumer.
Đã chỉ trích đây là một sai lầm lớn của Tổng thống Trump.
Quyết định sa thải giám đốc FBI Comey được đưa ra khá bất ngờ.
Trong khi ông đang phụ trách cuộc điều tra về khả năng các cố vấn của Tổng thống Trump.
Có liên hệ với Nga để tác động tới cuộc bầu cử tổng thống Mỹ.
Hồi năm ngoái.
Theo ông Schumer, Tổng thống Donald Trump đã gọi điện cho ông.
Và thông báo việc sa thải giám đốc FBI Comey.
Và ông đã nói với Tổng thống Donald Trump đây là một sai lầm rất lớn.
Ông Schumer cùng nhiều nghị sĩ của Đảng Dân Chủ đang đề nghị cho phép.
Một công tố viên độc lập hoặc một ủy ban độc lập mở cuộc điều tra các cáo buộc.
Về sự can thiệp của Nga vào cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vào hồi năm ngoái.
Cho đến nay, giới chức Nga luôn bác bỏ những cáo buộc nói trên là vô căn cứ.
Quyết định sa thải ông Jim Comey.
Theo khuyến nghị của Bộ trưởng Tư pháp Mỹ vì cho rằng ông Comey không thể lãnh đạo FBI.
Một cách hiệu quả. Đây được coi là động thái bất ngờ của Tổng thống Donald Trump.
Trong bối cảnh ông Comey đang phụ trách cuộc điều tra về khả năng các cố vấn của ông Trump.
Tiếp xúc với Nga để tác động tới cuộc bầu cử tổng thống Mỹ.
Thưa quý vị và các bạn, tân Tổng thống Hàn Quốc ông Moon Jae-in thuộc Đảng Dân Chủ Tự Do.
Đã chính thức bắt đầu nhiệm kỳ 5 năm tới.
Từ những bất ổn về chính trị như sự chia rẽ, vấn đề tham nhũng, mất cân bằng kinh tế.
Hậu quả của mô hình kinh tế phụ thuộc vào các tập đoàn lớn cho đến những thách thức ngoại giao.
Đây cũng là những vấn đề gai góc mà vị tân tổng thống Hàn Quốc sẽ phải đối mặt.
Tuy nhiên, với bản lĩnh của một chính trị gia vươn lên trong nghèo khó.
Từng chịu thất bại trước bà Park Geun-hye trong cuộc bầu cử tổng thống năm 2016.
Nhưng sau đó lại là người chính thức trở thành người thay thế bà Park Geun-hye tại Nhà Xanh.
Người dân Hàn Quốc hoàn toàn có thể tin tưởng vào tương lai sáng lạn hơn của đất nước trong 5 năm tới.
Mùa đông tháng 12 năm 1950.
Khoảng 14.000 người tị nạn Triều Tiên đã lên một chiếc tàu thủy của Mỹ cập bến.
Tại cảng Hung Nam di rời đến Hàn Quốc để chạy trốn khỏi cuộc chiến tranh liên triều.
Cha mẹ của tân Tổng thống Hàn Quốc là một trong số nhóm người tị nạn nói trên.
Ông Moon Jae-in sinh năm 1953 tại Geoje, Hàn Quốc.
Và tốt nghiệp chuyên ngành pháp luật của trường đại học Kyung Hee danh giá.
Tuy cha của ông Moon là người ít nói, song thường bày tỏ các quan điểm chính trị trong gia đình.
Và điều đó đã tác động tới việc định hình con đường chính trị của ông.
Trong thời gian theo học tại đây.
Ông Moon Jae in tham gia cuộc biểu tình chống lại Tổng thống Park Chung Hee.
Liên quan đến việc sửa đổi hiến pháp Yushin nhằm kéo dài thời gian nắm giữ quyền lực và bị bắt giam.
Sau đó ông Moon Jae-in trở thành luật sư về nhân quyền và là cố vấn của cố tổng thống Roh Moon-hyun.
Năm 2012, ông Moon đã thất bại trước bà Park Geun-hye trong cuộc tranh cử tổng thống.
Và trong cuộc bầu cử năm nay, ông Moon giành chiến thắng cách biệt trước các đối thủ.
Do đã nắm bắt được khao khát thay đổi của người dân.
Khi nước này đang trong thời kỳ rối ren sau vụ bê bối chính trị của bà Park Geun-hye và người bạn thân lâu năm.
Chiến thắng này, chiến thắng của khát khao thay đổi.
Trong suốt thời gian qua, chúng tôi đã làm hết sức mình để hiện thực hóa ước mong của người dân.
Và tôi tin đó là động lực đưa chúng tôi tới ngày hôm nay.
Trong quá trình vận động tranh cử, ông Moon muốn tạo điều kiện để các doanh nghiệp nhỏ có thể tham gia ứng cử.
Vào hội đồng quản trị của các tập đoàn kinh tế lớn, nói theo cách khác là có thể xóa bỏ quyền kiểm soát đối.
Với các tập đoàn kinh tế lớn của Hàn Quốc.
Ông Moon ủng hộ một lập trường mềm mỏng hơn đối với Triều Tiên so với người tiền nhiệm Park Geun-hye.
Bằng các cuộc đối thoại, khuyến khích các hoạt động kinh tế liên triều.
Tôi sẽ bảo đảm ngăn chặn bất cứ hành động khiêu khích nào từ phía Triều Tiên.
Tôi sẽ kiến tạo hòa bình trên bán đảo Triều Tiên với sự bảo đảm an ninh vững chắc nhất.
Đưa mối quan hệ Hàn Quốc và Triều Tiên tới hòa bình, hợp tác kinh tế và cùng nhau thịnh vượng.
Ông Moon ủng hộ tái mở cửa khu công nghiệp Kaesong, dự án chung của Triều Tiên và Hàn Quốc.
Vốn được coi là biểu tượng của hợp tác xuyên biên giới, nhưng bị đóng cửa tạm thời vào đầu năm hai nghìn mười.
Ngoài ra, tân Tổng thống Hàn Quốc sẽ xem xét lại cách thức triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao.
Giai đoạn cuối thác của Mỹ đang khiến Trung Quốc quay lưng với Hàn Quốc về mặt kinh tế.
Bộ Ngoại giao Thụy Sĩ cho biết nước này có khả năng sẽ không cho phép Thổ Nhĩ Kỳ tiến hành một cuộc trưng cầu ý dân.
Liên quan tới việc áp dụng án tử hình tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Cuộc trưng cầu ý dân về án tử hình tại Thụy Sĩ được cho là vi phạm các giá trị cơ bản của phương Tây.
Và cần phải ngăn chặn một cuộc bỏ phiếu như vậy.
Ước tính tại Thụy Sĩ có khoảng 300.000 người Thổ Nhĩ Kỳ đang sinh sống.
Trước đó, Thủ tướng Đức Angela Merkel cũng tuyên bố sẽ bác bỏ yêu cầu này của Ankara.
Do nước này cũng là nơi có cộng đồng người Thổ Nhĩ Kỳ lớn nhất châu Âu đang sinh sống, với 1,4 triệu kiều dân gốc Thổ Nhĩ Kỳ.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.